Hai nam thanh niên điều khiển xe máy đang đổ dốc thì bất ngờ lao trực diện xe tải đi theo chiều ngược lại.
Khiến một người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 5 trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, hai thanh niên Triệu Vân Lụa và Sùng Mí Mỉ.
Điều khiển xe máy không biển số chở nhau lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn dốc thuộc km 12 ấp 4 xã Đồng Tâm.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc với tốc độ khá cao, bất ngờ lao trực diện vào đầu xe tải.
Do tài xế Nguyễn Lương Tuấn, chú tỉnh Bình Phước điều khiển đang lên dốc theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến hai nam thanh niên và xe máy bị văng thẳng lên phía trước bên phải hàng chục mét.
Triệu Văn Lụa tử vong tại chỗ, còn Sùng Mí Mỉ bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chiếc xe máy vỡ nát nhiều bộ phận và chiếc xe tải thì hư hỏng phần đầu.